Nhằm hình thành kho dữ liệu dùng chung tích hợp các cơ sở dữ liệu của các sở ban ngành, quận huyện.
Làm cơ sở triển khai thống nhất các ứng dụng phục vụ công tác quản lý và khai thác thông tin.
Sáng nay, Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm tổ chức hội nghị triển khai thí điểm bản đồ số dùng chung của thành phố.
Sáng ngày 12 tháng 9, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố tổ chức hội nghị triển khai thí điểm bản đồ số dùng chung của thành phố.
Với sự tham dự của các sở ngành quận huyện.
Theo kế hoạch, kho dữ liệu dùng chung dựa trên ba trụ cột: dữ liệu người dân, dữ liệu doanh nghiệp, dữ liệu bản đồ số.
Dịch vụ bản đồ số là cần thiết cho các phần mềm ứng dụng phục vụ tham chiếu lưu trữ thông tin.
Với một mã vị trí địa lý thống nhất chung chính xác, trực quan trên bản đồ số.
Từ đó hình thành lớp dữ liệu liên kết, chia sẻ dữ liệu thống nhất trên nền hệ thống thông tin địa lý.
Sở Thông tin và Truyền thông giới thiệu sự cần thiết và nhu cầu triển khai dịch vụ bản đồ số nền dùng chung.
Phục vụ cho ứng dụng GIS của các phần mềm và cơ sở dữ liệu của các quận huyện, sở ngành.
Đồng thời lắng nghe ý kiến góp ý của các đơn vị để triển khai hiệu quả thời gian tới.